Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa có văn bản đình chỉ thi công dự án khu điều dưỡng, nghỉ dưỡng và an dưỡng Hồng Đức.
Tại khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm, Đà Lạt.
Đây là dự án do công ty trách nhiệm hữu hạn Bệnh viện Đa khoa Hồng Đức làm chủ đầu tư.
Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu doanh nghiệp Hồng Đức khẩn trương tháo dỡ các công trình.
Hạng mục công trình đã đầu tư xây dựng không phù hợp với giấy phép xây dựng tại dự án trên.
Đồng thời thực hiện bồi thường giá trị tài nguyên rừng đối với một số lâm sản chặt hạ trái phép.
Trước đó, thành phố Đà Lạt đã xử lý vi phạm hành chính 40 triệu đồng đối với doanh nghiệp Hồng Đức.
Vì đã thi công xây dựng 17 trên 18 công trình sai nội dung giấy phép.
Hạt Kiểm lâm Đà Lạt đã kiểm tra và phát hiện doanh nghiệp Hồng Đức cho san ủi.
Làm biến dạng địa hình, chặt phá cây rừng trên diện tích hơn 4.200 m2 rừng phòng hộ.
Trong khi đó, diện tích mà công ty được phép chuyển mục đích sử dụng rừng để xây dựng 5 biệt thự chỉ có 1.300 m2.
Hiện vụ việc vẫn đang được hạt Kiểm lâm Đà Lạt phối hợp với các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.